Để bảo đảm công khai, minh bạch và công bằng trong công tác tuyển sinh, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã yêu cầu các cơ sở đào tạo khẩn trương rà soát, chấn chỉnh công tác tuyển sinh đúng quy định của quy chế ban hành kèm theo thông tư số 09 của Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Hội đồng tuyển sinh của cơ sở đào tạo xem xét, quyết định các nội dung xét tuyển đợt tiếp theo dựa vào chỉ tiêu tuyển sinh và số thí sinh trúng tuyển đã xác nhận nhập học tại cơ sở đào tạo.
Sau khi xét tuyển bằng các phương thức tuyển sinh trong đề án tuyển sinh đã công bố ở các đợt tuyển sinh trước. Thông tin xét tuyển bổ sung phải công bố công khai trên trang thông tin điện tử của cơ sở đào tạo, công khai đầy đủ các thông tin về thời hạn và điểm nhận hồ sơ.
Điểm nhận hồ sơ xét tuyển các đợt sau không được thấp hơn điểm trúng tuyển đợt 1.
Cơ sở đào tạo chỉ được thực hiện xét tuyển sau khi kết thúc thời gian nhận hồ sơ đăng ký xét tuyển nhằm bảo đảm công bằng, lấy kết quả từ cao xuống thấp và không vượt quá chỉ tiêu đã xác định.